Do ảnh hưởng của cơn bão số 4, trên địa bàn huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ đã có mưa to đến rất to.
Theo báo cáo của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Hạ Hòa.
Vào hồi 9 giờ ngày 19 tháng 8, mực nước sông Thao lên tới 26,6 m tại thị trấn Hạ Hòa, dự kiến mực nước tiếp tục lên cao.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Hạ Hòa đã ra lệnh báo động số 3 trên toàn địa bàn.
Và yêu cầu các xã thị trấn triển khai lực lượng, vật tư, phương tiện theo cấp báo động đã quy định.
Tăng cường công tác kiểm tra, theo dõi mọi diễn biến của các công trình như đê, kè, cống dưới đê, đường tràn xả lũ.
Các hồ đập, đặc biệt đối với các vị trí có dấu hiệu sụt lún, sạt trượt bờ sông, ngòi.
Cần thường xuyên theo dõi để phát hiện và có biện pháp xử lý các sự cố kịp thời, bảo đảm an toàn cho người và tài sản của nhân dân.
Bố trí cán bộ trực tại các điểm sung yếu, thực hiện chế độ báo cáo theo quy định về cơ quan thường trực Ban Chỉ huy huyện.